Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo thông tin về những kết quả hội nghị công an toàn quốc lần thứ 76 diễn ra trong 2 ngày.
Ngày 6 và ngày 7 tháng 12, lãnh đạo Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an đã tiếp nhận và giải đáp những câu hỏi của các phóng viên.
Về các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự hiện nay đang được báo chí và dư luận xã hội quan tâm.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã cung cấp thông tin liên quan đến vụ 8 cán bộ công an phường Phú Thọ Hòa.
Quận Tân Phú bị khởi tố bắt tạm giam.

điều tra xử lý theo đúng quy định của phóng viên

Vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.

quận tuân phú bị khởi tố bắt tạm giam
điều tra xử lý theo đúng quy định của phóng viên

Sau khi nạn nhân cài đặt app mang tên Bộ Công an nói trên, theo hướng dẫn của các đối tượng, nạn nhân sẽ phải điền thêm các trường thông tin hiển thị trên app giả mạo này như tên đăng nhập, mật khẩu, tài khoản ngân hàng, họ tên, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Các thông tin này sẽ được chuyển về máy chủ do các đối tượng quản lý.
App Bộ Công an do kẻ xấu tạo ra có thể chiếm quyền điện thoại, kẻ xấu có thể soạn, gửi tin nhắn SMS, mở khóa thiết bị di động, bật tắt mạng Internet, truy cập Wi-Fi, đọc ghi danh bạ, đọc ghi lịch sử cuộc gọi, thực hiện cuộc gọi mà chủ điện thoại không hề hay biết. Những cái loại tội.